Giảm thời gian điều trị, giảm chi phí điều trị cho người bệnh trên nguyên tắc tiết kiệm nhưng phải đạt hiệu quả.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để giám định của bảo hiểm xã hội thực hiện nhiệm vụ tại bệnh viện.
Bệnh viện luôn cung cấp đầy đủ kịp thời các biểu mẫu thống kê báo cáo, các hóa đơn chứng từ, bệnh án, đơn thuốc liên quan tới khám chữa bệnh bảo hiểm y tế để bảo hiểm xã hội giám định.
Huyện Mai Sơn có khoảng 155 dân.
Thực hiện quyết định thông tuyến của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong năm 2016, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện đã tăng lên rõ rệt, trên 86%.
Song đó chưa phải là con số đáng mừng. Hiện Bảo hiểm xã hội huyện Mai Sơn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Tính đến hết quý 3 năm 2016, quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của huyện Mai Sơn vượt quỹ là 7 tỷ 100 triệu đồng.
Nguyên nhân chủ yếu là do việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế theo thông tư 37.
Và bên cạnh đó, một số người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đa tuyến nội ngoại tỉnh tăng lên.
Nếu cứ tiếp diễn tình trạng như thế này thì nguy cơ vỡ quỹ bảo hiểm y tế là điều rất dễ xảy ra.
Nguy cơ xảy ra vỡ quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại huyện Mai Sơn cũng là một trong những khó khăn chung của không ít các tỉnh, địa phương trong cả nước.
Hơn nữa, công tác kiểm soát chặt chẽ người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hàng ngày hiện vẫn chưa được bảo đảm.
Do phần mềm hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế điện tử tại một số cơ sở khám chữa bệnh chưa được thông suốt, gây khó khăn trong công tác kiểm soát quỹ.
Vì vậy, để kiểm soát được tốt tình trạng này thì rất cần ý thức trách nhiệm của người dân.

Bệnh thì ta không nên đến để mà đi lấy khám để lấy cái thuốc ấy về để rồi.
Có người thì lại bỏ xó cho nó mốc đi, chả làm gì cả.
Người dân là được bảo hiểm tham gia đi coi khám bệnh hàng ngày thì do cái điều kiện, tức là một là có điều kiện, hai nữa là cũng là lợi dụng vào cái thẻ bảo hiểm nhiều quá.
Có khi là tháng hoặc là năm là đi tham gia khám chữa bệnh rất nhiều lần.
Thứ hai nữa là vừa rồi nằm trong một cái chế độ là chính sách là mới thì coi như là được mua bảo hiểm.
Nhưng mà đi tham gia khám chữa bệnh bất cứ coi như ở đâu trong tỉnh.
Tức là các huyện đều được cả.
Chính vì vậy là lưu thông cái bảo hiểm này thì cũng có nhiều coi như là hộ gia đình hoặc là cá nhân thì cũng là lợi dụng cái bảo hiểm.
Theo tôi nghĩ thì cái bảo hiểm là ta phải lên làm sao, tức là quản lý cho chặt.
Để hạn chế cũng như kiểm soát được tình trạng gia tăng đột biến quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội huyện Mai Sơn đã có nhiều nỗ lực trong công tác này.
Để giảm vượt quỹ thì chúng tôi xác định là phải tăng cường công tác kiểm tra.
Soát cái đầu vào đối với bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại bệnh viện huyện.
Cái thứ hai nữa là tăng cường phối kết hợp với bệnh viện kiểm tra các cơ sở khám chữa bệnh.
Đặc biệt là cái tuyến xã.
Và cái thứ ba nữa là tăng cường giáo dục cho cán bộ viên chức.
Nâng cao trình độ nghiệp vụ chuyên môn và phục vụ đối tượng được tốt.
Để tránh cái tình trạng là chuyển tuyến đi ngoại.
Tỉnh thời gian vừa qua chúng tôi đã đi kiểm tra và đã áp dụng các tuyến chuyên môn kỹ thuật như vậy.
Đến bây giờ là tình trạng là vượt quỹ cũng hạn chế được một số.
Đặc biệt là cái kiểm tra, kiểm soát ở các cái tuyến của xã thì nó cũng hạn chế.
Đánh giá về cái lý do vượt quỹ thì có thể tập trung vào một số những nguyên nhân như sau.
Cái thứ nhất là các cơ sở khám chữa bệnh có tình trạng vượt quỹ.
Là thuộc nhóm các cái cơ sở mà có ít hơn cái số thẻ đăng ký khám chữa ban đầu.
Cái thứ hai là về cái tần suất khám chữa bệnh của năm 2016 cũng tăng cao.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La với cái đặc thù của tỉnh là đến 70% người tham gia bảo hiểm y tế.
Là thuộc cái đối tượng được ngân sách nhà nước mua hỗ trợ mua bảo hiểm y tế.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi cho tỉnh trong cái việc mà thực hiện cái tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên nó cũng lại là một cái thách thức trong cái vấn đề quản lý cân đối quỹ.
Bởi vì là với cái nhóm đối tượng này.
Thì cái mức đóng là rất là thấp tính theo cái mức lương cơ sở.
Theo báo cáo 6 tháng đầu năm của Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La.
Số thu bảo hiểm y tế là 294 tỷ, số chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là 286 tỷ.
Như vậy, trong toàn tỉnh vẫn bảo đảm được quỹ không bị vượt trần.
Tuy nhiên, số liệu thanh quyết toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế 6 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Trên địa bàn tỉnh cho thấy có 6 trên 16 cơ sở đăng ký khám chữa bệnh ban đầu.
Vượt quỹ khám chữa bệnh với số tiền trên 21 tỷ.
19 trên 23 cơ sở khám chữa bệnh vượt trần thanh toán với số tiền trên 16 tỷ.
Như vậy, đã xảy ra tình trạng gia tăng chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cục bộ.
Tại một số huyện trên địa bàn.
Bên cạnh đó, Sơn La lại là một trong 16 địa phương trong toàn quốc.
Thực hiện giai đoạn 2 của giá viện phí theo thông tư 37 ngay từ đợt 1.
Dự báo trong cả năm 2016, tình hình cân đối quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là rất khó khăn.
Nếu không có các giải pháp tích cực nhằm kiểm soát việc gia tăng chi phí khám chữa bệnh.
Ngăn chặn việc lạm dụng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì rất dễ xảy ra tình trạng vỡ quỹ bảo hiểm y tế.
Sử dụng quỹ hợp lý và đảm bảo cái an toàn quỹ. Thế thì ở đây có thể chia ra làm hai cái nhóm giải pháp cơ bản. Cái thứ nhất là cái nhóm giải pháp để mà nhằm tăng thu quỹ bảo hiểm y tế. Thế thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La cũng nhận thức cái tầm quan trọng của cái việc của cái công tác mà phát triển đối tượng, tăng cái số thu.
Và đã tập trung tăng cường cái công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia để mà nâng cái tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế.
Còn cái nhóm giải pháp thứ hai đó là cái nhóm giải pháp trong cái vấn đề gọi là hạn chế cái kiểm soát cái gia tăng chi phí.
Cũng như là cái việc hạn chế cái tình trạng lạm dụng.
Đối với nhóm giải pháp này thì cũng quy định rõ trách nhiệm của cơ sở khám bệnh.
Cũng như trách nhiệm của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thứ nhất là đối với cơ sở khám chữa bệnh thì phải nâng cao cái cộng đồng trách nhiệm trong cái vấn đề quản lý sử dụng quỹ.
Cơ sở khám chữa bệnh cũng phải đầu tư nâng cao chất lượng khám chữa bệnh để mà hạn chế các trường hợp mà chuyển tuyến không cần.
Để góp phần tăng cường quản lý quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, tránh tình trạng bội chi hoặc lạm dụng quỹ.
Trong những tháng cuối năm 2016 và bước sang năm 2017.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Các cơ sở khám chữa bệnh phải có sự lựa chọn sử dụng thuốc trong điều trị một cách hợp lý.
Tránh sử dụng tập trung vào loại thuốc có giá thành cao, đặc biệt đối với nhóm thuốc có hỗ trợ điều trị.
Kiên quyết từ chối thanh toán bảo hiểm y tế đối với những chi phí không hợp lý.
Hoặc những chỉ định trên mức cần thiết, không phù hợp với chẩn đoán, trái quy định.
Đặc biệt, tăng cường công tác kiểm tra chế độ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đối với các trạm y tế xã là nơi không có giám định viên bảo hiểm y tế thường trực.
Phối hợp tốt với bệnh viện để có những giải pháp tránh tình trạng lạm dụng quỹ.
Hay trục lợi quỹ khám chữa bệnh như xây dựng danh mục thuốc.
Từ đó xây dựng kế hoạch mua thuốc phù hợp với mô hình bệnh tật.
Năng lực chuyên môn của bệnh viện và khả năng chi trả của quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ước tính được sử dụng trong năm là 64.280 tỷ đồng.
Song số chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế lại vượt trần 70.577 tỷ đồng.
Tính cân đối quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trong năm là âm 5.130 tỷ đồng.
Dự kiến cả năm 2016, số chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế vẫn nằm trong phạm vi dự toán được giao.
Tuy nhiên, sẽ có khoảng 41 đơn vị bội chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Với số tiền là trên 8 tỷ đồng.
Như vậy, hiện công tác quản lý quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các tỉnh địa phương.
Đang là một trong những thách thức của bảo hiểm xã hội các tỉnh trong cả nước nói riêng.
Và ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam nói chung.
Vậy để kiểm soát tốt được tình trạng này thì rất cần sự nỗ lực của các cấp, các ngành.
Cũng như ý thức trách nhiệm của người dân.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của kênh truyền hình Nhân dân.